Ông Biden đã có cuộc điện đàm 30 phút với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Tình hình tại Ukraine là một trong những điểm trọng tâm được Tổng thống Mỹ đề cập tới trong thông điệp liên bang đầu tiên của ông.
Mở đầu bài phát biểu thông điệp liên bang ngày 1 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi các thành viên quốc hội sát cánh với ông.
Để gửi một tín hiệu không thể nhầm lẫn đến Ukraine và thế giới.
Đối với người dân Ukraine, lòng dũng cảm, sự quyết tâm của họ đã truyền cảm hứng cho thế giới.
Tổng thống Ukraine đã từng khẳng định rằng ánh sáng sẽ chiến thắng bóng tối.
Chúng tôi, nước Mỹ, sẽ luôn đứng về phía người dân Ukraine.
Tổng thống Joe Biden nhắc lại rằng Mỹ sẽ không triển khai quân đội đến Ukraine sau chiến dịch quân sự của Nga.
Đồng thời nhấn mạnh quân đội Mỹ được triển khai đến châu Âu.
Không phải để chiến đấu ở Ukraine, mà để bảo vệ các đồng minh của Mỹ trong Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cuộc tấn công của Nga và Ukraine hoàn toàn vô căn cứ.
Nga đã nhầm khi cho rằng phương Tây và NATO sẽ không đáp trả.
Chúng tôi đã sẵn sàng, chúng tôi luôn đoàn kết.
Lực lượng Mỹ tới châu Âu không phải để tham gia cuộc xung đột Nga-Ukraine, mà để bảo vệ các đồng minh NATO.
Vì mục đích đó, chúng tôi đã huy động lực lượng mặt đất, phi đội không quân, triển khai tàu của Mỹ.
Để bảo vệ các quốc gia NATO.
Cũng trong thông điệp liên bang, Tổng thống Biden đã thông báo lệnh cấm máy bay Nga vào không phận của Mỹ.
Đây là quyết định mới nhất trong một loạt lệnh trừng phạt mà Mỹ đã áp đặt chống Nga.
Kể từ khi Tổng thống Vladimir Putin phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại vùng Donbass, miền đông Ukraine.
Đối với Ukraine, Tổng thống Biden thông báo kế hoạch hỗ trợ hơn 1 tỷ đô la Mỹ trực tiếp cho Ukraine.
Bao gồm cả hỗ trợ quân sự, kinh tế và nhân đạo từ Mỹ và các đồng minh.